Bình tĩnh thì mình hay dẫn đến cái việc là mình hành động những cái hành động sai.
Ví dụ như là mình không bao giờ mình được phép mình đưa con mình.
Mình thấy giật mà mình thấy sốt, mình sợ quá.
Mình đưa con mình vào cái chậu nước tắm hoặc là cái phòng tắm để mà xả nước để cho con mình đỡ sốt.
Đấy là một hành động sai.
Hay là mình sợ quá, mình thấy con giật thì mình lại ôm ghì con, giữ con lại.
Thì đấy cũng là không được phép làm.
Đó, tại vì khi mình cuống thì mình hay làm sai như thế.
Thì mình khuyến cáo các bạn là không được làm như vậy.
Và một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Sốt co giật không phải là một hiện tượng hiếm gặp ở trẻ.
Mức độ nguy hiểm còn tùy thuộc vào các nguyên nhân gây co giật.
Sau 5 tuổi, sốt co giật ở trẻ sẽ tự hết.
Tuy nhiên, co giật đi kèm với sốt có thể là dấu hiệu của một số bệnh lý nhiễm trùng nặng như viêm màng não, viêm não.
Vì vậy, khi trẻ có hiện tượng co giật khi sốt.
Cha mẹ cần đưa bé đi khám ngay để được bác sĩ kiểm tra và có phác đồ điều trị kịp thời.
Các bậc phụ huynh không nên vì dịch COVID-19 mà e ngại tới cơ sở y tế khám bệnh.
Hiện các cơ sở y tế như Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đều thực hiện rất nghiêm ngặt.
Việc phân loại bệnh nhân, khám sàng lọc và đảm bảo phòng chống dịch.
Với đội ngũ chuyên gia đầu ngành, dưới sự hỗ trợ của hệ thống trang thiết bị y tế chuyên dùng hiện đại.
Khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trở thành lựa chọn tốt nhất được nhiều cha mẹ gửi gắm niềm tin.
Từ khi thành lập đến nay, khoa nhi đã chẩn đoán và chữa trị thành công cho hàng triệu trường hợp.
Mắc các bệnh lý truyền nhiễm, hô hấp, thận, tiết niệu, tim mạch, cơ xương khớp.
Trong đó có nhiều trẻ bị bệnh lý mạn tính hoặc trẻ gặp phải các vấn đề sức khỏe do sinh non.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.